cảm ơn các bạn đã theo dõi

Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, cơ quan an ninh điều.
Hành các quyết định và lệnh theo đúng quy định của pháp luật. Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi sai phạm của các bị can trong vụ án. Xảy ra mâu thuẫn, Ngô Thanh Nhàn sinh năm 1986, ngụ tại phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã dùng dao đâm khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngô Thanh Nhàn để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, theo hồ sơ của cơ quan công an, vào chiều ngày 5 tháng 8 năm 2020, Ngô Thanh Nhàn mang theo một con dao tự chế đến sân gà trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Do xảy ra mâu thuẫn với một số người tại sân gà.
Nên Nhàn đã túm cổ áo một người tại sân gà, sau đó dùng dao đâm khiến cho người này tử vong.
Sau khi gây án, Nhàn bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh và đến khuya ngày 6 rạng sáng ngày 7 tháng 8 năm 2020, Nhàn đến cơ quan công an để đầu thú về hành vi giết người.
Một đường dây chuyên làm giả giấy phép lái xe, giấy tờ các loại vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông triệt phá, khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Hoàng Danh Thưởng, Nguyễn Trí Thanh, Nguyễn Văn Phương và Nguyễn Thành Long về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, ngày 7 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt quả tang Thưởng và Thanh về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Qua đấu tranh, Phương và Long khai nhận cũng đã thông qua mạng xã hội.
Nguyễn Văn Phương biết địa chỉ Zalo có tên là Duy Nam nhận làm giấy phép lái xe hạng A1 và giấy phép lái xe ô tô các hạng.
Thấy nhiều người có nhu cầu mua giấy phép lái xe nên các đối tượng này bàn bạc cùng nhận làm giấy phép lái xe giả với giá cao hơn để kiếm lời.
Để đánh lạc hướng cơ quan chức năng, Phương và Long đã dùng sim giác tạo Zalo và lấy tên của người khác mở tài khoản tại ngân hàng.
Các đối tượng có liên hệ với Zalo có tên là Nam Duy để đặt làm giả tài liệu.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã nhận và đặt cho Zalo Nam Duy làm giả hơn 400 giấy phép lái xe ô tô, mô tô, căn cước công dân.
Chứng chỉ nghề các loại, thu lợi bất chính số tiền trên 250 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào chiều nay Bộ Y tế thông báo đã ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19, trong đó có một ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Hai ca mắc mới là bệnh nhân số 1037 và 1038 ghi nhận tại Đà Nẵng, một ca trong nước và Hà Nội, một ca được cách ly ngay tại Hải Dương sau khi nhập cảnh.
Việt Nam có tổng cộng 1.038 trường hợp mắc COVID-19.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng số 689 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới có liên quan tới Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay ghi nhận là 549 ca.
Về tình hình điều trị trong ngày có 26 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh và đến thời điểm này số ca tử vong ở nước ta là 30 ca.
Đa phần các trường hợp tử vong ở nước ta đều là những người cao tuổi và trên nền bệnh lý nặng.
Liên quan tới bệnh nhân số 1.
Sở Y tế Hà Nội ra thông báo khẩn tìm người tiếp xúc gần.
Ai là người đã lái xe ô tô 4 chỗ màu vàng, không rõ loại xe đã nhận chở một hành khách là nam giới khoảng 23 tuổi từ khu vực ga Hà Nội đến địa chỉ 58B Bà Triệu, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ 10 giờ ngày 25 tháng 8 năm 2020, cần liên hệ ngay với cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng.
0949 396 115 để được tư vấn hỗ trợ.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.